Liên quan đến vụ việc gây chú ý dư luận.
Một người phụ nữ ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Đã tự tổ chức đám tang giả cho chính mình.
Nhằm mục đích trốn nợ.
Đã bị cơ quan công an khởi tố tạm giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của vụ việc.
Vào ngày 31 tháng 3, công an huyện Cù Lao Dung.
Nhận được tin báo tại nhà của ông Nguyễn Văn Liệt.
Đang tổ chức đám tang cho vợ là bà Trần Thị Tuyến.
Theo người nhà.
Bà Tuyến làm ăn bên Campuchia.
Do có nợ nần nên đã bị chủ nợ sát hại.
Vào ngày 27 tháng 3.
Sau đó thi thể của bà được đưa về Sóc Trăng.
Vào chiều 29 tháng 3 để gia đình tổ chức đám tang.
Theo phong tục của địa phương.
Theo cơ quan chức năng.
Nếu như xảy ra vụ án dẫn đến tử vong.
Thì cơ quan nơi xảy ra vụ việc phải tiến hành điều tra.
Kết hợp với lời khai của bà Tuyến.
Kết hợp với lời khai bà Tuyến chết tại Campuchia.
Trong giai đoạn diễn ra dịch bệnh covid mười chín.
Nên công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp.
Với tổ phòng chống COVID-19 của địa phương.
Tiến hành phun thuốc khử trùng.
Và kiểm tra quan tài theo quy định phòng dịch.
Khi cơ quan chức năng đã mở nắp quan tài.
Để khám nghiệm tử thi.
Điều bất ngờ là bên trong quan tài chỉ có 3 bao cát.
Qua quá trình điều tra, bà Tuyến khai nhận.
Lý do tổ chức đám tang giả.
Nhằm trốn tránh việc trả nợ của một số người.
Mà bị can đã vay tiền.
Nhiều lần bị người anh họ chửi mắng.
Và đánh đập, Nguyễn Khắc Nam đã cầm dao.
Đâm anh họ dẫn đến tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Khắc Nam.
tuổi ở huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 4.
Nam điều khiển xe máy chở theo anh Võ Tá Nghĩa.
Là anh họ của mình đến một quán cà phê.
Tại đây, anh Nghĩa vào quán cà phê.
Còn Nam đến một quán karaoke gần đó.
Và hẹn sẽ quay lại đón anh Nghĩa.
Tuy nhiên khoảng một tiếng sau.
Anh Nghĩa đi tìm và thấy Nam vẫn ở quán karaoke chơi.
Nghĩa liên tục chửi bới.
Rồi lao vào dùng tay chân đánh Nam nhiều lần.
Quá bực tức nên Nam đã lấy con dao.
Đâm một nhát vào đùi trái của Nghĩa.
Hậu quả anh Nghĩa bị đứt động mạch.
Mất nhiều máu dẫn đến tử vong.
Mới cho phép mang thai hộ từ năm 2000.
Khi luật hôn nhân gia đình cho phép mang thai hộ.
Vì mục đích nhân đạo.
Vì vậy, mang thai hộ với các mục đích khác.
Đều là vi phạm.
Và một đường dây chuyên môi giới tổ chức.
Mang thai hộ với mục đích thương mại.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bóc gỡ.
Đáng chú ý là tham gia vào đường dây này.
Còn có cả bác sĩ sản khoa.
Đầu tháng 3 năm 2021.
Thông qua công tác quản lý địa bàn.
Từ nguồn tin trinh sát, phát hiện hai bà mẹ.
Nhưng cùng một ông bố, cùng địa chỉ.
Sinh hai bé gái trong 2 ngày liên tiếp.
Tại một bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội. Vào cuộc điều tra, các trinh sát phát hiện đây là đường dây chuyên tổ chức mang thai hộ với mục đích thương mại.

đây là đường dây chuyên tổ chức mang thai hộ
Và liên hệ để làm giấy đăng ký kết hôn cho Trung và Hạnh. Rồi.

Trung gian môi giới kiếm lời. Sau đó, Thảo và Thư đã cùng hợp tác.
và nguyễn danh hòa sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Đường dây mang thai hộ, Hòa là người.

từng làm thủ tinh ống nghiệm cho đối tượng phạm ngọc thảo